Từ ngày 1 tháng 3, Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông khi kiểm soát xử lý vi phạm nồng độ cồn trong hơi thở.
Phải thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của bộ, khuyến cáo của ngành y tế về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng ngừa, quy trình thao tác sử dụng thiết bị.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi vi phạm của người điều khiển xe.
Mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đánh giá đúng thực trạng người điều khiển xe sử dụng chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và chất kích thích khác.
Nhằm đưa ra biện pháp quản lý, góp phần kiềm chế, giảm tai nạn giao thông.
Nhất là các vụ tai nạn có nguyên nhân trực tiếp từ vi phạm nồng độ cồn ma túy.
Kế hoạch này thực hiện từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với các bị can về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà và Xây dựng Tây Hồ.
Địa chỉ tại số 2 ngõ 9 phố Đặng Thái Mai, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Tất cả các quyết định khởi tố đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh phê duyệt.
Ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét nơi ở, chỗ làm việc đối với Tân Tú Hải, 61 tuổi, trú quận Đống Đa, Hà Nội.
Là thành viên hội đồng quản trị, nguyên tổng giám đốc công ty Tây Hồ.
Đặng Quang Tuấn, 51 tuổi, ở quận Cầu Giấy, Hà Nội, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tây Hồ.
Phạm Việt Anh, 46 tuổi, ở quận Ba Đình, Hà Nội, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ.
Và Chu Thị Ngọc Ngà, 60 tuổi, ở quận Tây Hồ, Hà Nội, trưởng ban kiểm soát công ty Tây Hồ.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ các hành vi vi phạm liên quan đến vụ án.
Trần Anh Tuấn, sinh năm 1982, giám đốc công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát.
Quận 1, tp hcm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can.
và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày 27 tháng 9 năm 2018, Ban Quản lý Dự án Lưới điện miền Nam.
Ký hợp đồng tư vấn giám sát thi công xây dựng phần móng thuộc công trình phân pha dây dẫn đường dây 110 kV Vĩnh Long Vũng Liêm.
Có giá trị hợp đồng trên 417 triệu đồng với công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát do Trần Anh Tuấn làm giám đốc.
Trần Anh Tuấn đã dùng thủ đoạn gian dối, sử dụng chứng tử hành nghề giám sát không rõ nguồn gốc.
Làm khống hợp đồng lao động với hai cán bộ giám sát xây dựng để đủ điều kiện tham gia dự thầu và được chỉ định thầu.
Quá trình thực hiện hợp đồng tư vấn giám sát, Tuấn không thực hiện công việc giám sát công trình theo quy định.
Mà chỉ căn cứ vào số liệu, hình ảnh của các đơn vị thi công cung cấp để hợp thức hóa việc giám sát và nghiệm thu công trình.
Trần Anh Tuấn đã quyết toán số tiền thực hiện hợp đồng trên 167 triệu đồng, số còn lại chưa quyết toán thì bị cơ quan điều tra phát hiện.
Do công trình không được giám sát nên các đơn vị thi công đã rút ruột công trình.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng.
Bất ngờ kiểm tra nhà ở của đối tượng Huỳnh Kha Linh sinh năm 1990 ở ấp 2, xã Vị Thủy, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Công an huyện Vị Thủy đã bắt quả tang Linh đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 14 bịch ni lông hàn kín, bên trong có các tinh thể nghi là ma túy, hơn 3,3 triệu đồng, một điện thoại di động.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Linh.
Cơ quan công an còn tạm giữ hai bịch ni lông hàn kín bên trong có chứa tinh thể nghi là ma túy, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Bên trong vẫn còn các tinh thể cùng một số vật dụng liên quan.
Bước đầu Linh khai nhận số tinh thể bị cơ quan công an thu giữ là ma túy đá do đối tượng mua ở tp hcm về sử dụng và bán lại kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định truy nã đối với Phạm Hùng Cường, 56 tuổi.
Chú quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, do liên quan đến vụ án đường dây mua bán, sản xuất, buôn lậu xăng dầu.
Theo điều tra, từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021, Cường cùng với Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phan Lê Hoàng Anh, cùng chú tại tp hcm, đóng vai trò cầm đầu.
Đã cùng với hàng chục đồng phạm khác thực hiện hành vi buôn lậu trên 200 triệu lít xăng giả.
Với tổng trị giá là hơn 2.800 tỷ đồng.
Sau khi vụ việc bị phát giác, Cường đã nhanh chóng bỏ trốn.
Công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi đối tượng Phạm Hùng Cường sớm ra trình diện trước cơ quan công an để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trước sự kiểm soát chặt chẽ của lực lượng chức năng, đối tượng buôn lậu đã thay đổi phương thức hoạt động.
Xé nhỏ hàng hóa rồi sử dụng những thủ đoạn tinh vi nhằm qua mắt lực lượng làm nhiệm vụ.
Song điều nhiều vụ buôn lậu trên địa bàn tỉnh An Giang vẫn bị phát hiện xử lý.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 13 tháng 2 tại khu vực ấp Vĩnh Hòa, xã Lạc Quế, huyện Tri Tôn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện bắt quả tang Đỗ Xuân Kiều.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang, sử dụng xe mô tô vận chuyển hai thùng giấy.
bên trong chứa 600 bao thuốc lá lậu.
Trước đó cũng trên địa bàn xã Lạc Quế, huyện Tri Tôn, lực lượng liên ngành bắt quả tang Lâm Văn Sang.
Sinh năm 1987, trú tại xã huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang, sử dụng xe mô tô vận chuyển 200 bao thuốc lá lậu.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Tri Tôn xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thời gian qua tình trạng tăng giá đột biến, thậm chí sốt giá đất nền tại một số địa phương vẫn xảy ra.
Một trong những nguyên nhân dẫn tới việc tạo sóng thổi giá gây sốt ảo ăn tranh lệch.
Làm nhiễu loạn thị trường.
Được xác định là do đội môi giới không chuyên nghiệp, hoạt động tự do hay còn được gọi với cái tên là cò đất.
Việc cần phải xử lý mạnh tay đối với tình trạng cò đất đang hoạt động như hiện nay.
Đặt ra nhiều vấn đề với những chính sách giải quyết phù hợp.
Năm 2021, sau khi thành phố Đà Nẵng công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về điều chỉnh quy hoạch chung của thành phố.
Một số đối tượng đầu cơ đã dùng nhiều chiêu trò để tạo cơn sốt ảo về đất đai để trục lợi.
Đơn cử như khu tái định cư nằm trên tuyến đường tránh.
Nam Hải Vân thuộc xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang. Mọc lên một cái dự án là dân ở đây không có làm giàu được, buôn bán không mạnh được. Đúng rồi. Tại vì có chỗ khu du lịch sinh thái rồi họ đi nghỉ dưỡng rồi đó. Ở đây là đường 5 làm bao nhiêu, giá bao nhiêu? Đường 5 là tầm
Có đất không chỉ lợi dụng thông tin xây dựng.
Hạ tầng để thổi giá đất mà ngay tại nhiều dự án bất động sản, giới cò cũng lộng hành.
Tình trạng có đất thổi giá, giao bán, huy động vốn khi chưa được phép.
Chưa đủ điều kiện đã chuyển nhượng mua bán cũng diễn ra ngày càng phức tạp.
Chúng ta tham gia đầu tư vào các dự án, các sản phẩm bất động sản.
Chúng ta phải xem xét tính pháp lý của cái sản phẩm bất động sản này là cái điều đầu tiên.
Nếu chúng ta không biết tự tính toán.
Thì phải tìm đến các cái đơn vị tư vấn, các cái nhà môi giới hoặc các cái sàn giao dịch bất động sản chuyên nghiệp.
Khác với người đang hành nghề kinh doanh bất động sản phải có đăng ký và chịu sự quản lý.
Thì cò đất được xem là nghề hot hiện nay bởi không cần chứng chỉ hành nghề.
Hiện chưa có thống kê đầy đủ là có bao nhiêu cò đất đang hoạt động.
Và để xử lý hoạt động vi phạm của cò đất cùng với những quy định khác thì vào ngày 28 tháng 1 vừa qua.
Chính phủ đã ban hành Nghị định 16 quy định.
Xử phạt vi phạm hành chính về xây dựng.
Trong đó có một điều khoản nhấn mạnh mức phạt với người làm nghề môi giới nhà đất.
Phạt tiền từ 200 triệu đồng đến 250 triệu đồng đối với một trong các hành vi sau đây.
A. Bất động sản được đưa lên sàn giao dịch bất động sản nhưng không đủ điều kiện theo quy định.
B. Không cung cấp, cung cấp không đầy đủ hoặc cung cấp không trung thực hồ sơ.
Thông tin về bất động sản mà mình môi giới.
Phạt tiền từ 40 đến 60 triệu đồng đối với một trong các hành vi.
Sau đây. Kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản độc lập mà không có chứng chỉ hành nghề.
Hoặc chứng chỉ hành nghề hết thời hạn sử dụng theo quy định.
Tẩy xóa, sửa chữa chứng chỉ hành nghề môi giới bất động sản, làm sai lệch nội dung chứng chỉ.
Phạt tiền từ 120 triệu đồng đến 160 triệu đồng đối với một trong các hành vi sau đây.
Kinh doanh dịch vụ bất động sản mà không thành lập doanh nghiệp theo quy định.
Hoặc không đủ số người có chứng chỉ hành nghề môi giới bất động sản theo quy định.
Hoặc chứng chỉ hành nghề hết thời hạn sử dụng theo quy định.
Hợp đồng kinh doanh dịch vụ bất động sản không được lập thành văn bản.
hoặc không đầy đủ các nội dung chính theo quy định.
Doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản, dịch vụ sàn giao dịch bất động sản.
Hoặc cá nhân kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản độc lập không thực hiện chế độ báo cáo theo quy định.
Sàn giao dịch bất động sản không có quy chế hoạt động hoặc hoạt động sai quy chế.
Được cơ quan có thẩm quyền chấp thuận hoặc hoạt động không có tên, địa chỉ theo quy định.
hoặc thay đổi tên, địa chỉ hoạt động nhưng không thông báo.
Đến cơ quan có thẩm quyền theo quy định.
Thu các loại phí kinh doanh dịch vụ bất động sản mà pháp luật không quy định.
Đấu tranh mở rộng vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ngày 17 tháng 12 năm 2021.
Do đối tượng Ngô Văn Tới ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt đối tượng Phạm Hùng.
Ở phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc, khoảng tháng 5 năm hai nghìn.
Một người phụ nữ ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang có một tàu cát bị lực lượng chức năng tạm giữ.
Qua người quen giới thiệu, người này có biết Ngô Văn Tới.
Sau đó tới giới thiệu là bản thân có nhiều mối quan hệ có thể lấy được tàu đang bị tạm giữ ra trước thời hạn.
Do tin tưởng, người phụ nữ này đã đưa cho tới 1 tỷ đồng để lấy tàu về.
Sau khi nhận tiền, đối tượng tới đưa cho đối tượng Hùng 700 triệu đồng, còn mình lấy 300 triệu.
Ngay sau khi nghe tin Tới bị bắt, đối tượng Hùng đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Và đã bị bắt vào ngày hôm qua 11 tháng 2 năm 2022.
Ngày hôm nay, Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang cho biết đang tạm giam bị can Nguyễn Văn Thảo, 26 tuổi.
Trú tại ấp Phước Tân, xã Vĩnh Phước A, huyện Gò Quao để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào trưa ngày 18 tháng 12 năm 2019.
Anh Tiêu Quốc Lịnh, công an viên phụ trách ấp Phước Tân, phát hiện trên phần đất của ông nội Thảo.
Có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn tiền nên đến giải tán.
Đến tối cùng ngày, bực tức về chuyện anh Lịnh dẹp trường gà của mình khi mới mở được 2 ngày.
Nên Thảo lấy thanh sắt và can xăng đến nhà anh Lịnh đòi đốt nhà.
Khi anh Lịnh vừa mở cửa ra thì Thảo xông tới ôm và tưới xăng người anh Lịnh rồi bật lửa nhưng không cháy.
Sau đó Hảo tiếp tục dùng thanh sắt đánh vào người anh Lịnh gây thương tích.
Đồng thời dùng gạch ném vào nhà anh Lịnh và dọa giết.
Thì bị lực lượng công an xã đến bắt đưa về trụ sở.
Sau đó Thảo bỏ trốn khỏi địa phương nên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao phát lệnh truy nã.
Sau 2 năm bỏ trốn, vừa qua Thảo về quê ăn Tết thì bị bắt giữ.
Trong lúc mọi người sum vầy vui vẻ bên gia đình, bạn bè, người thân.
Thì vẫn có những người lính hình sự bỏ qua tất cả để truy tìm bằng được thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp xe máy.
Và sự hy sinh quên mình ấy đã được đền đáp khi mới đây.
Công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ thành công và di lý đối tượng từ Quảng Nam về Đà Nẵng.
Để phục vụ điều tra, thu hồi được toàn bộ tài sản trả lại cho người dân.
Mặc dù trung cư được quản lý rất nghiêm ngặt, nhưng lợi dụng lúc quản lý vừa quay đi.
Đối tượng đã lẻn vào tầng hầm, phá khóa và lấy đi xe máy của một cư dân tại trung cư A, bệnh viện Ung Biếu, Đà Nẵng.
Phần thì lo lắng, phần thì bức xúc, cái công việc của mình không hoàn thành công việc cho bà con mình.
Nhưng mà thì cũng có nhiều cái cũng tâm sự cũng nhờ anh em công an rồi có hướng để xử lý.
Mặc dù thời điểm mất vào đúng ngày giáp Tết, nhưng các chiến sĩ công an quận Liên Chiểu đã không quản khó khăn để tập trung làm rõ vụ án.
Xuyên suốt những ngày Tết, các tổ trinh sát tỏa ra khắp các địa bàn để ra soát và lần tìm tung tích đối tượng.
Đến ngày 10 tháng 2, một nam thanh niên điều khiển xe máy vừa đi ra từ khu trọ ở phường Hòa Minh đã nằm trong tầm ngắm của trinh sát.
Phối hợp với công an huyện Thăng Bình ngay lập.
Tức đối tượng được xác định là Nguyễn Thanh Bình, chú tỉnh Quảng Nam.
Tại cơ quan công an, Bình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đến khu chung cư và nhà trọ và thực hiện dùng đoạn tự chế để phá khóa xe, thực hiện hành vi trộm cắp của mình.
Tiêu thụ phương tiện xong rồi tôi để đem về bán cho những người trong quê và lấy số tiền đó để tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy.
Phá án ngày thường đã khó, trong những ngày Tết lại càng khó hơn.
Sự tập trung và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ đã giúp các trinh sát sớm tìm ra đối tượng.
Bằng tinh thần đoàn kết và quyết tâm của cả tập thể, Công an quận Liên Chiểu đã tìm lại toàn bộ tài sản của 4 vụ trộm xe máy mà Bình thực hiện.
Mang về niềm vui mừng cho người dân trong ngày đầu năm mới.
Cái danh dự cũng quan trọng lắm, tại vì anh em rất là vất vả để tìm đến 1-2 giờ sáng giờ đây từ hồi Tết đến trừ thì cái cảm giác mình rất là vui mừng.
Mà kể cả bà con, tôi cũng báo liền cho bà con vô cái nhóm mà Zalo á, của chung cư nhà A đấy á, thì bà con ai cũng phấn khởi hết.
Không nghỉ Tết hay vui xuân, các anh lại tiếp tục bắt tay ngay vào công việc của đầu năm mới.
Mang lại niềm vui và hạnh phúc cho nhân dân chính là mệnh lệnh và lý tưởng, niềm tin của người chiến sĩ công an nhân dân trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý 8 đối tượng đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa trong rẫy cà phê.
Vào chiều ngày 10 tháng 2, tại một dãy cà phê trên địa bàn xã Quảng Tiến, huyện Cư Mơ Ga.
Có một nhóm đối tượng tổ chức ăn uống, sau đó rủ nhau đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát hình sự công an huyện Cư Mơ Ga phối hợp với công an xã Quảng Tiến.
Đã bắt quả tang 8 đối tượng cùng chú tại xã Quảng Tiến đang đánh bạc.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ trên chiếu bạc và trong người các đối tượng hơn 9 triệu đồng cùng các tăng vật dùng để đánh bạc.
Được biết, đối tượng Đặng Ngọc Cảnh có một tiền án về tội trộm cắp tài sản vào năm 2003.
Chiều tối qua ngày 11 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng Công an huyện Cái Nước.
Đã chia làm nhiều hướng bao vây và triệt xóa tụ điểm đánh bài ăn tiền tại ấp Láng Tượng, xã Đông Hưng, huyện Cái Nước.
Tại hiện trường có 20 đối tượng tham gia đánh bài ăn tiền bị tạm giữ, trong đó có 11 nữ.
Kiểm tra tại chiếu bạc và trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 30 bộ bài loại 52 lá.
Trong đó có 5 bộ đã qua sử dụng, 13 điện thoại di động, trên 12 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, tụ điểm đánh bài này là do một đối tượng trú tại ấp Cái Giếng, xã Tân Hưng, huyện Cái Nước thuê.
Để tổ chức cho 18 đối tượng đánh bài ăn tiền. Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà vừa bị.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai triệt phá tại một dãy điều thuộc xã Xuân Hiệp.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 10 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Tại giấy điều ở ấp Tam Hiệp, xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, thu giữ hơn 48 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
9 điện thoại di động các loại, 8 con gà đá, 11 xe máy, ô tô các loại.
Thời gian qua, tình trạng trộm cắp tài sản của người dân vẫn là vấn đề nhức nhối đối với nhiều địa phương.
Không chỉ có xe máy, điện thoại, vàng mà cả những tuyến cáp viễn thông cũng là mục tiêu để bọn trộm cắp nhắm tới.
Mới đây tại tỉnh Bạc Liêu, một nhóm đối tượng tự xưng là người sửa chữa dây cáp viễn thông để đi cắt trộm các dây cáp này.
Chỉ sau chưa đầy 24 tiếng đồng hồ, lần lượt các đối tượng đã bị công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Đây là những hình ảnh do nhóm phóng viên chúng tôi ghi lại được tại hiện trường vụ trộm cắp dây cáp viễn thông trên địa bàn Mỹ Tưởng 2, xã Hưng Phú, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vào ngày 9 tháng 1 năm 2022.
Hàng trăm mét dây cáp viễn thông bị một nhóm đối tượng trộm chỉ trong một thời gian ngắn.
Theo những người dân địa phương, các đối tượng này tự xưng là người sửa chữa đường dây cáp viễn thông.
Bọn chúng đi thành từng nhóm nhỏ, nhanh chóng cắt các dây cáp rồi tẩu thoát.
Khi nhân viên viễn thông kiểm tra đường dây thì phát hiện các dây cáp đã bị cắt trộm. Sự việc nhanh chóng được trình báo lên cơ quan công an.
sự việc nhanh chóng được trình báo lên cơ quan công an
hàng trăm mét dây cắp viễn thông bị một nhóm đối tượng trộm chỉ trong một thời gian ngắn
Tỉnh Bạc Liêu mời ba đối tượng Trần Văn Diệp, Tô Văn Hiểu và Tô Thanh Thêm cùng chú ấp Ninh Thạnh 2.
Xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu để đấu tranh khai thác.
Trước những chứng cứ của cơ quan công an, các đối tượng cúi đầu nhận tội và khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp của mình.
Chỉ vì mâu thuẫn nhất thời không đang có, nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi hết sức manh động.
Gây tổn hại đến tài sản, sức khỏe và nguy hiểm đến tính mạng của người khác.
Đồng thời cũng gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Với tinh thần quyết liệt trong đấu tranh tấn công tội phạm bằng các biện pháp nghiệp vụ sắc bén.
Linh hoạt, lực lượng công an đã nhanh chóng làm rõ vụ án, trả lại cuộc sống bình yên cho người dân ở địa phương.
Nghiện rượu hơn 2 năm nay, khi hết tiền mua rượu, đối tượng liên tiếp thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với đối tượng này.
Đó là Ywin Eban trú tại huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Quá trình điều tra làm rõ, vào ban đêm, Ewin điều khiển xe máy trên các tuyến đường.
Thấy ai mang túi xách sơ hở thì bám theo để cướp giật.
Đối tượng đã gây ra 4 vụ liên tiếp, trong đó hai vụ chót lọt cướp được một điện thoại di động và một túi xách bên trong có 500.000 đồng.
Hai vụ còn lại bất thành.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Kim Toàn.
Trú tại số 33 tổ 68 khóm Đông An 5, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 11 tháng 12.
Sau khi tiếp nhận tin báo từ quần chúng nhân dân, tại căn nhà số 33, tổ 68, khóm Đông An 5, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Có nhóm đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an phường Mỹ Xuyên phối hợp cùng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Long Xuyên.
Tiến hành kiểm tra căn nhà trên, phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Kim Toàn đang cầm trên tay bốn bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Toàn.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ 12 bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, một cân điện tử cùng nhiều dụng cụ có liên quan.
Tại cơ quan công an, Toàn khai nhận chất tinh thể trong 16 bọc ni lông trên là ma túy đá và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.